Hôm nay, ngày 19 tháng 8, nhân dân trên cả nước cùng kỷ niệm 73 năm Cách mạng tháng 8 thành công.
Cách đây 73 năm, cuộc cách mạng ngày 19 tháng 8 năm 1945 có thể nói là chiến thắng từ lòng dân.
Khi toàn thể dân tộc Việt Nam dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Đông Dương.
Mặt trận Việt Minh và lãnh tụ Hồ Chí Minh đã nhất tề vùng lên tiến hành tổng khởi nghĩa giành chính quyền.
Tinh thần của cuộc cách mạng năm ấy cũng đã tạo đà cho các dân tộc thuộc địa trên toàn thế giới vùng lên.
Chiến đấu vì độc lập, vì tự do.
Cách mạng tháng 8 đại thắng từ chính niềm tin của nhân dân, không chỉ đập tan xiềng xích nô lệ của thực dân Pháp.
Và ách thống trị của phát xít Nhật, đánh dấu bước nhảy vọt của cách mạng Việt Nam.
Cách mạng tháng 8 còn góp phần vào đánh bại chủ nghĩa phát xít.
Cổ vũ mạnh mẽ đến các dân tộc thuộc địa đấu.
Tranh tự giải phóng giành chính quyền.
Với sức lan tỏa mạnh mẽ của Cách mạng tháng 8.
Phong trào giành độc lập đã bùng nổ tại rất nhiều nước thuộc địa ở châu Phi và châu Á.
Sau khi phát xít Nhật đầu hàng đồng minh ngày 23 tháng 8 năm 1945.
Nhân dân Lào đã nổi dậy thành lập chính quyền cách mạng ở nhiều nơi.
Gần 2 tháng sau, nhân dân thủ đô Viên Chăn khởi nghĩa giành chính quyền.
Chính phủ Lào ra mắt quốc dân và trịnh trọng tuyên bố trước thế giới nền độc lập.
Ngày 4 tháng 7 năm 1946.
Đại diện Mỹ và Cộng hòa Philippines đã ký kết với nhau một bản hiệp ước quan hệ giữa hai chính phủ.
Qua đó công nhận Philippines là một quốc gia độc lập.
Tháng 10 năm 1952, sau khi giành được quyền độc lập từ thực dân Anh.
Người dân Ai Cập đã nhanh chóng bắt tay vào công cuộc xây dựng nước nhà.
Cách mạng Cuba từ năm 1953 đến năm 1959 là một cuộc nổi dậy vũ trang.
Do phong trào 26 tháng 7 của Fidel Castro.
Và các đồng minh tiến hành nhằm chống lại chế độ độc tài quân sự.
Batista do Mỹ thiết lập đầu năm 1990.
Cách mạng bắt đầu vào tháng 7 năm 1953, cuối cùng lật đổ Batista vào ngày 1 tháng 1 năm 1959.
Lập nên chính phủ xã hội chủ nghĩa cách mạng.
Và cho dù nhiều năm đã trôi qua, thì chiến thắng của Cách mạng tháng 8 cách đây 73 năm.
Đã và vẫn là niềm cảm hứng vô bờ, giúp một loạt các dân tộc thuộc địa đứng lên giải phóng giành chính quyền.